Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có yêu cầu công ty Thủy điện Hồ Hòa Bình mở một cửa xả đáy vào lúc 8 giờ sáng ngày 30 tháng 9.
Tình hình mưa lũ thượng nguồn còn diễn biến phức tạp, tùy theo tình hình thực tế có thể tiếp tục phải mở thêm cửa xả đáy của các hồ Sơn La, Hòa Bình, Thác Bà.
Người dân có hoạt động trên sông ven sông theo dõi thông tin xả lũ để chủ động các biện pháp phòng tránh, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Các tỉnh, thành phố rà soát phương án chống lũ, đảm bảo an toàn cho hạ du, đặc biệt là các trọng điểm đê điều, khu vực sạt lở bờ sông tại tổ 26 phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình và các khu tập trung dân cư ở bãi sông để sẵn sàng ứng phó.